Do ảnh hưởng của bão số 5 trong đêm ngày 30 tháng 10, tàu vận tải chở dầu PV Alliance quốc tịch Việt Nam.
Chở 15 thủy thủ đoàn neo đậu tại cảng Dung Quất đã trôi giạt và mắc cạn tại bãi biển thôn Hải Ninh.
Xã Bình Thạnh, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Ngay sau khi phát hiện tàu bị nạn, Bộ đội Biên phòng, Cảng vụ tỉnh Quảng Ngãi đã phát đi tín hiệu.
hỏi thăm sức khỏe của các thủy thủ và đề nghị hỗ trợ cứu hộ cứu nạn.
Tàu neo là sẵn sàng phương án phòng chống bão.
Nhưng cái tàu đây là bị thứ nhất là tàu không hàng nên cái độ ẩn gió nó lớn.
Hay là trúng thời tiết nó bị sóng gió nó giật mạnh thì nó quá trình mà neo và điều động tàu.
Thì nó không cưỡng lại gió nên nó bị vào bãi cạn.
Khu vực tàu gặp nạn hiện trước đó đã có hai tàu mắc cạn và cũng vừa được cứu hộ thành công.
Hiện khu vực cảng Dung Quất còn hơn 20 tàu thuyền chở dầu, hàng xuất khẩu đang tránh trú bão số 5.
Hiện nay đồn biên phòng Bình Thạnh đã lập chốt để bảo.
Vệ con tàu từ phía đất liền, hỗ trợ 15 thủy thủ chuẩn bị công tác cứu nạn tàu ra khỏi vùng mắc cạn.